Trên địa bàn thành phố Hà Nội lại vừa xảy ra vụ cháy nhà dân.
Ngọn lửa cháy ngùn ngụt ở tầng 1 căn nhà 3 tầng trong ngõ 125 Vĩnh Phúc, quận Ba Đình.
Khiến 5 người trong nhà phải trèo ban công sang nhà hàng xóm để thoát thân.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 5 giờ sáng sớm ngày hôm nay và rất may cả gia đình đã kịp thời thoát nạn.
Sau khi nhận được tin báo, 4 xe chữa cháy đã được điều đến hiện trường.
Đến khoảng 5 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Qua kiểm tra ban đầu xác định đám cháy bắt nguồn từ khu vực bếp ở tầng 1 căn nhà này.
Thời điểm xảy ra cháy trong nhà có 5 người, các thành viên đã lên tầng 3.
Từ ban công men sang nhà hàng xóm thoát nạn an toàn.
Qua kiểm tra, ban đầu lực lượng chức năng xác định căn nhà được sử dụng kết hợp giữa ở và kinh doanh quần áo.
Nguyên nhân cháy có thể do chập điện, nhiều tài sản trong gia đình bị hư.